Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa phối hợp với công an các huyện Yên Khánh, Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình đã triệt xóa đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ Ninh Bình về Thanh Hóa, bắt giữ 3 đối tượng.
Ba đối tượng trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy bị bắt giữ gồm Nguyễn Văn Duân, Vũ Văn Lực và Hà Nhật Tân.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng thu giữ gần 50 gam ma túy tổng hợp dạng đá, 64 viên thuốc lắc, một khẩu súng, 13 viên đạn và nhiều tăng vật tài liệu khác có liên quan.
Theo điều tra, Duân đã ra Ninh Bình câu kết với Lực và Tân để thiết lập đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ Ninh Bình về Thanh Hóa để tiêu thụ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự nhiều thanh thiếu niên về hành vi cố ý gây thương tích và gây rối trật tự.
Phòng giao dịch thuộc chi nhánh một ngân hàng tại thị xã Cửa Lò đã xảy ra vụ việc một đối tượng dùng dao đe dọa khống chế cướp tài sản.
Vào thời điểm trên, trong ngân hàng có khoảng 20 người. Người đàn ông mặc áo khoác trắng màu sữa, đội mũ bảo hiểm, bịt kín mặt đã đi vào trong phòng giao dịch.
Một tay cầm vật nghi là thuốc nổ. Đối tượng yêu cầu nhân viên ngân hàng đưa tiền. Khi lấy tiền trong ngăn tủ, người này nhanh chân ra lấy xe máy rồi bỏ trốn.
Nhận được tin báo, công an thị xã Cửa Lò đã phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Nghệ An, công an các huyện thị xã tổ chức lực lượng truy bắt.
Liên quan đến đường dây cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự với quy mô hơn 20.000 tỷ đồng, bị Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với công an các đơn vị địa phương trên cả nước triệt xóa.
Cho đến nay thì qua hai giai đoạn điều tra chuyên án, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố 103 bị can.
Mở rộng điều tra giai đoạn 2, vào ngày 2 tháng 2, Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với các đơn vị liên quan đã khởi tố 47 đối tượng để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Và trước đó vào tháng 7 năm 2023, Công an tỉnh Quảng Nam đã phối hợp với các cục nghiệp vụ.
Bộ Công an, công an các địa phương.
Điều tra đánh sập đường dây hoạt động cho vay lãi nặng.
Qua hình thức online lớn nhất từ trước đến nay trên toàn quốc.
Đường dây này đã tổ chức cho hơn 1 triệu người trên toàn quốc vay thông qua ứng dụng trên điện thoại di động với lãi suất hơn 2.300% một năm.
Số tiền cho vay lãi nặng đến hơn 20 tỷ đồng và thu lợi bất chính hơn 8 tỷ đồng.
Tổ chức rửa tiền và chuyển tiền thu lợi bất chính trái phép ra khỏi Việt Nam trên 5.000 tỷ đồng.
Điều tra giai đoạn 1 chuyên án đã khởi tố 54 đối tượng người nước ngoài và người Việt Nam về các hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cưỡng đoạt tài sản, vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới, rửa tiền.
Tiến hành điều tra giai đoạn 2 vào ngày 27 tháng 12 năm 2023, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố hai bị can liên quan.
Tổng cộng là đến nay đã có 103 bị can bị khởi tố.
Thưa quý vị, vào chiều ngày 24 Tết Nguyên đán thì người dân đổ xô về quê.
Rất nhiều tuyến đường tại các thành phố lớn đã ùn ứ kéo dài.
Người dân và các phương tiện vất vả lưu thông.
Tại Hà Nội, nhiều người dân đã di chuyển đến bến xe để về quê nghỉ Tết sớm.
Ghi nhận tại các bến xe thì lượng khách tăng dần theo ngày.
Hành khách về quê nghỉ Tết sớm chủ yếu là lao động tự do, sinh viên các trường đại học.
Trong khi đó thì tại các tuyến đường vành đai hướng ra cửa ngõ thủ đô Hà Nội như đường vành đai 3, Nguyễn Trãi, Khuất Duy Tiến, Phạm Hùng ùn tắc nghiêm trọng.
Diễn ra hầu hết ở mọi thời điểm trong ngày, đặc biệt là từ trưa đến chiều tối.
Tình trạng ùn ứ giao thông cũng diễn ra khắp nơi tại các trục đường chính thuộc cửa ngõ thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó thì tại các tuyến đường như đường Võ Nguyên Giáp, Xa lộ Hà Nội, quốc lộ 1, cao tốc Phan Thiết Vĩnh Hảo, khu vực Trảng Bom, Đồng Nai, khu vực phà Cát Lái, ùn ứ kéo dài nhiều km, giao thông quá tải nhiều giờ đồng hồ.
Camera của Cục Cảnh sát Giao thông ghi nhận vào lúc 14 h 20 phút tại nút giao cao tốc tại Vĩnh Hảo.
Tuy Phong Bình Thuận, dòng xe liên tục đổ vào quốc lộ 1. Tuy nhiên do quá tải phương tiện, từ đoạn cuối cao tốc và đường dẫn ra ngã ba quốc lộ 1 vẫn kẹt dài.
Lực lượng chức năng luôn túc trực để điều tiết phân luồng giao thông.
Càng với lúc chiều tối thì tình trạng ùn ứ càng gia tăng vì người dân đổ xô về quê càng nhiều.
Nhu cầu đi lại bằng đường hàng không cũng bắt đầu tăng cao.
Chỉ riêng ngày hôm nay ngày 3 tháng 2, sân bay Tân Sơn Nhất đã có hơn 900 chuyến bay phục vụ xấp xỉ 130.000 lượt khách đi và đến. Hai sân bay Nội Bài, Tân Sơn Nhất sẽ được thử nghiệm thu phí không dừng ETC, phương tiện bắt đầu từ ngày 6 tháng 2 đến ngày 7 tháng 3 với mức phí là không thay đổi. Đại diện Tổng công ty Hàng không Việt Nam ACV cho biết đã phối hợp lắp đặt thiết bị kết nối hệ thống thu phí tự động không dừng tại Nội Bài, Tân Sơn Nhất và mỗi sân bay dự kiến sẽ dành 2 làn cho các phương tiện sử dụng ETC, tổng đầu tư hơn 210 tỷ đồng. Theo đại diện của ACV, chủ xe đã có tài khoản ETC sử dụng trên các quốc lộ cao tốc có thể lưu thông qua làn thu phí của sân bay mà không cần dán thêm thẻ hay phát sinh thêm thủ tục, bởi các hệ thống này đã được tích hợp đồng bộ. Với sân bay Tân Sơn Nhất, Nội Bài, Đà Nẵng, xe ra vào trong 10 phút, mỗi lượt thu là 10.000 đồng một xe dưới 9 chỗ, 15.000 đồng xe 10 đến 30 chỗ, 25.000 đồng xe từ 30 chỗ trở lên. Thưa quý vị, được thành lập với 35 thành viên ưu tú, Tổ chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đặc biệt Công an thành phố Đà Nẵng sẽ tham gia chữa cháy, cứu nạn cứu hộ các vụ cháy nổ lớn, sự cố phức tạp có nguy cơ gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản. Với nội dung luyện tập nâng cao, môi trường luyện tập cũng khắc nghiệt hơn, sát với thực tế các vụ cháy nổ diễn ra. Các thành viên tổ